các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hồ Chí Minh dương tính với ma túy. Trước đó, đội 6 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và đoàn kiểm tra liên ngành ập vào quán karaoke Samba.
Và phát hiện tại phòng 401 có 41 nam nữ thanh niên đang thác loạn tiệc rượu bia.
Nhiều túi ni lông chứa ma túy đá và viên nén ma túy tổng hợp bị thu giữ.
Qua xét nghiệm, 21 trong số 41 người bị tạm giữ có dương tính với ma túy.
Theo đoàn công tác, tụ điểm karaoke này hoạt động trái phép nhiều tháng qua.
Với quy mô lớn gồm 27 phòng hát.
Các phòng tại đây được thiết kế với hệ thống đèn sàn sân khấu và nhạc mạnh.
Để phục vụ các dân chơi. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, vào đêm qua, người dân phát hiện một người đàn ông tử vong bên lề quốc lộ 1.
Đoạn qua khu vực hầm chui Tân Tạo, quận Bình Tân.
Bên cạnh nạn nhân là một chiếc xe gắn máy bị hỏng.
Khoảng 23 giờ 15 phút, người đi đường phát hiện người đàn ông tử vong bên xe gắn máy.
Nên báo chính quyền địa phương, công an viện kiểm sát quận Bình Tân.
Cho phong tỏa toàn bộ khu vực để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Bước đầu nạn nhân được xác định là ông Lê Phú Khương, 38 tuổi, quê Long An.
Là nhân viên quản lý của một công ty giấy đóng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo nhận định của cơ quan chức năng, đây có thể là một vụ tai nạn giao thông.
Tuy nhiên vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Thêm một vụ xô xát dẫn đến chết người lại vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mà nguyên nhân chỉ xuất phát từ những va chạm giao thông.
Mỗi người chỉ vì phút chốc thiếu kiềm chế bản thân.
Mà đã có những hành vi thô bạo dẫn đến hậu quả đau lòng.
Vụ án mạng xảy ra tại địa bàn huyện Phú Xuyên là vụ việc điển hình.
Cho tình trạng sử dụng bạo lực sau va chạm giao thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hoàng Việt Bắc, sinh năm 1982.
Và Hoàng Anh, sinh năm 1983, cùng trú tại An Đà, Đặng Xá, Gia Lâm.
Vi cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu điều tra, khi Hoàng Anh điều khiển xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 29A 77773 chở Hoàng Việt Bắc cùng 6 người khác.
Đi trên tỉnh lộ 429, đoạn qua địa phận xã Hồng Minh, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Thì gặp xe ô tô 4 chỗ của anh Nguyễn Văn Thanh đi cùng chiều.
Hoàng Anh nhiều lần xi nhan xin vượt nhưng bị xe của anh Thanh không cho vượt.
Thậm chí tạt đầu xe.
Hai bên sau đó dừng xe và xảy ra cãi vã, xô xát.
Hậu quả đã khiến anh Thanh tử vong khi cấp cứu tại bệnh viện. Em đi được khoảng 2 cây, cứ xin vượt anh ấy, anh không cho vượt. Xong rồi bất ngờ anh ấy tạt đầu xe của em, thì anh ấy kéo kính xuống, anh ấy chửi. Thì lúc đấy thì Bắc với cả anh ấy là có xô xát đánh nhau luôn. Em lúc ý em không nghĩ là ấy, lúc ý chỉ gọi là bức xúc xuống thì gọi là xô xát, thì em thì.
Theo kiểu là lúc có rượu vào rồi chứ bình thường không thì cũng thôi.
Nhưng có tí rượu vào nên khó kiềm chế.
Tình trạng tương tự như vụ việc nêu trên diễn ra khá phổ biến trong thời gian qua.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Duy Khánh, 26 tuổi, trú tại phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Và Doãn Văn Cường, 29 tuổi, trú tại phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Khi tham gia lưu thông trên tuyến đường Trần Khát Chân, Khánh.
Cường đã có va chạm với một người đàn ông nước ngoài.
Ngay lập tức, hai đối tượng lao vào hành hung người này và cả người bạn gái cùng đi.
Hành vi của hai đối tượng Cường và Khánh đã bị cơ quan công an quận Hai Bà Trưng khởi tố.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Qua đây, cơ quan cảnh sát điều tra khuyến cáo người dân khi tham gia giao thông.
Đừng vì những mâu thuẫn nhỏ trên đường để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra như vụ án vừa qua.
Ngoài ra trong cuộc sống hàng ngày.
Chúng ta kiềm chế những hành vi, lời nói của bản thân.
Hạn chế sử dụng rượu bia để tránh những vụ án mạng từ những mâu thuẫn nhỏ.
Những hành vi thô bạo, thiếu văn hóa của các đối tượng chắc chắn sẽ chịu mức án nghiêm khắc của pháp luật.
Và đây cũng là bài học cảnh tỉnh cho những ai thiếu ý thức khi tham gia giao thông.
Và coi thường pháp luật khi sử dụng bạo lực để giải quyết mâu thuẫn.
Thông tin từ Kon Tum, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh vừa đưa đối tượng.
Lưu Chí Đức ra xét xử về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó năm 2013, Lưu Chí Đức sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú xã Vinh Quang.
Thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum đã bị Tòa nhân dân thành phố Con Tum xử phạt 30 tháng tù giam.
Về tội danh chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Mãn hạn tù, đối tượng lại tiếp tục con đường phạm tội.
Ngày 13 tháng 5 năm 2015, Đức đã bị tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Con Tum.
Tiến hành kiểm tra hành chính và phát hiện thu giữ hai gói ma túy trọng lượng 10,0241 gram.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Đức, cơ quan công an còn phát hiện và thu giữ số ma túy với tổng trọng lượng là 13,3181 gram.
Kết thúc phiên tòa, Tòa Nhân dân tỉnh Kon Tum đã tuyên phạt Lưu Chí Đức 2 năm tù về tội danh tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mặc dù không có chức năng tuyển dụng đưa người đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài.
Nhưng đối tượng Lê Viết Duẩn sinh năm 1973.
Trú tại xã Nghi Trung, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã nhận tiền của nạn nhân để làm thủ tục visa xuất cảnh.
Hiện công an tp Vinh đã tạm giữ Duẩn để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 4 năm 2015.
Duẩn đã nhận tiền của anh Ngô Trí Viên, chú tại xã Diễn Nguyên, huyện Diễn Châu.
Với số tiền là 4.000 đô la Mỹ và 14.400 đô la Úc để làm thủ tục visa cho anh Viên xuất cảnh sang Úc.
Tuy nhiên sau khi nhận tiền.
Lê Viết Duẩn không làm thủ tục đưa anh Viên qua bên kia.
Mà dùng số tiền đó để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Biết hành vi của mình không thể trốn thoát.
Ngày 8 tháng 11, Duẩn đã đến công an tp Vinh đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tp Vinh thông báo.
Những ai bị Lê Viết Duẩn hứa hẹn với thủ đoạn như trên.
Thì liên lạc với công an tp Vinh để phối hợp điều tra mở rộng.
Một vụ cướp tài sản đã xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Dạng sáng ngày hôm qua.
Một chiếc xe ô tô 4 chỗ chạy thẳng vào khu vực dự án The Star Village.
Ấp 3, xã Long Thới, huyện Nhà Bè.
Khi hai bảo vệ chưa kịp phản ứng.
thì sáu đối tượng bịt mặt đã bất ngờ nhảy từ xe ô tô xuống.
Cầm theo hung khí khống chế các nạn nhân.
Sau khi bịt miệng và trói tay chân của hai nhân viên bảo vệ vào góc tường.
Nhóm cướp đã lấy đi 5 cuộn dây cáp điện.
Tổng giá trị tài sản bị cướp lên tới 2,5 tỷ đồng.
Sáng nay, Công an Tp Hcm cho biết cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang phối hợp với công an huyện Nhà Bè điều tra vụ cướp tài sản táo tợn này.
Năm cuộn dây cáp điện bị cướp gồm hai cuộn cáp ngầm trung thế 3 x 240 mm vuông.
Lõi đồng dài 500 m, ba cuộn cáp ngầm hạ thế 3 x 120 x 195 mm vuông.
Lõi đồng dài 1.500 m, tổng giá trị là 2,5 tỷ đồng.
Khi một tổ bảo vệ khác của dự án đi kiểm tra thì phát hiện hai bảo vệ bị trói.
Nên đến giải cứu và trình báo vụ việc cho cơ quan công an.
Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị người dân khi phát hiện có đối tượng đi tiêu thụ cuộn dây cáp có đặc điểm như trên.
Xin báo về đội 9 phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tp hcm.
số điện thoại sáu mươi chín ba nghìn một trăm tám mươi bảy bốn trăm mười bốn
Một số lượng lớn pháo nổ vận chuyển trái phép vừa bị đội cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Vinh.
Tỉnh Nghệ An bắt giữ vào tối ngày hôm qua.
Theo đó, vào khoảng 18 giờ chiều qua ngày 13 tháng 11, trong lúc tuần tra kiểm soát trên đường Lê Viết Thuật.
Tổ công tác phát hiện một đối tượng đi xe đạp điện có nhiều nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có một bao tải màu đỏ để phía trước chỗ để chân.
Kiểm tra trong đó, tổ công tác phát hiện 23 bao nhỏ có chứa pháo bi với số lượng là 2.300 quả.
Tại cơ quan công an, nam sinh khai tên là Vương Quốc Trường, sinh năm 2001.
Trú tại huyện Nghi Lộc, hiện đang học lớp 11A trường Trung học phổ thông Nguyễn Huệ.
Được biết, trước đây Trường cũng đã bị cơ quan chức năng phạt hành chính 7,5 triệu đồng vì liên quan đến mua bán pháo nổ.
Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an.
Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng phạm hai tội danh khác nhau.
Bị truy nã về tội vô ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác do vi phạm quy tắc nghề nghiệp.
Quy tắc hành chính là đối tượng Đặng Văn Phường, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Còn bị truy nã về tội vi phạm các quy định về xuất bản, phát hành sách, báo, đĩa, băng âm thanh, đĩa băng hình là đối tượng Ma Xeo Lừ.
Sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại thôn Xín Trải, thị trấn Nông Trường Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Liên quan đến tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ly Xeo Khứ.
Sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xã Tung Trung Phố, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Cao 1m42, sống mũi thẳng, dái tay vuông và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 14 tháng 11.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ ngày mai do khối không khí lạnh được tăng cường yếu và lệch đông.
Nên về đêm trời sẽ se se lạnh.
Ban ngày hửng nắng với nền nhiệt độ là 19 đến 29 độ.
Sau đó đến ngày 16 và ngày 17, khi khối không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ khu vực sẽ có sự gia tăng trở lại.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho giao thông cũng như là các hoạt động dân sinh.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn, ngày 15 thời tiết vẫn duy trì trạng thái ít mưa.
Có sương mù và sương mù nhẹ xuất hiện vào đêm và sáng sớm.
Tại các tỉnh thuộc khu vực ven biển và khu vực vùng núi là chính.
Trưa chiều thì trời giảm mây có nắng với nền nhiệt độ là từ 20 đến 28 độ.
Đến 2 ngày tiếp theo, do khối không khí lạnh suy yếu.
Nên nền nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai do những nhiễu động gió đông trên tầng cao.
Có xu hướng hoạt động trở lại nên mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có những điểm mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn dông, quý vị nên đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 21 đến 28 độ.
Đến ngày 16 và ngày 17 thì mưa sẽ giảm dần xuống diện vài nơi.
Nên nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Hai ngày tới trời nhiều mây, có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Gió đông bắc đến đông ở mức cấp 2, cấp 3.
Đến ngày 17 thì mây thay đổi, mưa sẽ giảm dần về diện và lượng.
Ngày có nắng nhiều hơn.
Nhiệt độ phổ biến ở mức là từ 22 đến 31 độ.
Các tỉnh vùng cao của Tây Nguyên cũng sẽ tăng mưa hơn từ đêm nay và ngày mai.
Không loại trừ khả năng xuất hiện điểm mưa vừa và rông.
Sau đó mưa cũng sẽ tạm giảm bớt.
Thời tiết ổn định trở lại.
Khu vực này sẽ quay lại trạng thái ít mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ trong ngày 15 đạt ở mức là 18 đến 29 độ.
Sang đến ngày 17 thì nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khi phổ biến là 18 đến 31 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, trong thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết bao trùm toàn vùng phổ biến là trạng thái mây thay đổi.
Trưa chiều có nắng với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày chạm ngưỡng là 33 độ.
Những cơn mưa rông rải rác tập trung xảy ra vào thời điểm chiều tối và đêm là chính.
Và chủ yếu xảy ra trong ngày 15 tháng 11 tại các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Sau đó mưa sẽ giảm hơn.
Những thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành.